Hôm nay, báo Lao động đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày xuất bản số báo đầu tiên và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi lễ. Cùng dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng các lãnh đạo bộ ngành trung ương và địa phương. Cũng nhân dịp này, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Tuyên truyền chủ trương chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước, xây dựng giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn Việt Nam ngày càng lớn mạnh.
Báo Lao động luôn đi đầu trong tuyên truyền đường lối, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Không chỉ là một trong những tờ báo đi đầu trong công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Lao động còn là tờ báo số 1 về bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người lao động.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho tập thể báo Lao động.